hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sun Group đã lựa chọn báo Sức khỏe và Đời sống làm đơn vị bảo trợ, hỗ trợ truyền thông, đồng hành cùng công ty để phát triển thương hiệu Farm Food Việt Nam về nguồn thực phẩm sạch, dược liệu sạch, thực phẩm.
Chức năng, thực phẩm bổ trợ sức khỏe cho người dân. Là cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế, đồng chí Trần Tuấn Linh khẳng định, với sự đổi mới, phát triển vượt bậc trong thời gian qua như báo điện tử Sức khỏe và Đời sống, các chuyên trang điện tử, hệ thống báo giấy, Sức khỏe đời sống.vn, chuyên trang gia đình.net.vn, Thời đại Plus, pháp luật và bản đạt tỷ lệ 1 tỷ lượt share trên mạng xã hội. đặc biệt là nền tảng phát triển mạnh mẽ vượt bậc như kênh YouTube, TikTok, Fanpage, cùng hơn 150 nhân sự làm việc chuyên nghiệp, cống hiến vì cộng đồng, báo Sức khỏe và Đời sống sẽ đồng hành cùng Đại Nam Sơn Group trong thời gian tới. Với hệ thống cơ sở vật chất được đầu tư đồng bộ, hiện đại, báo Sức khỏe và Đời sống đang góp phần hiện thực hóa lộ trình chuyển đổi số mạnh mẽ. Không chỉ là công tác truyền thông.

trong thời gian qua như báo điện tử sức khỏe và đời sống các chuyên trang điện tử hệ thống báo giấy đời sống sẽ đồng hành cùng đại nam sơn group trong thời gian tới
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé